Cũng trong phiên họp đặc biệt lần thứ 11 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về tình hình Ukraine.
Đại sứ Đặng Hoàng Giang, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại.
Về tình hình xung đột tại Ukraine trong một năm qua, cũng như trước diễn biến đáng lo ngại gần đây.
Hậu quả của cuộc xung đột, mất mát to lớn về người và của cơ sở hạ tầng.
Cũng như những tác động tiêu cực đối với khu vực, thế giới và các nỗ lực chung.
Trong thúc đẩy hợp tác quốc tế, ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Việt Nam nhấn mạnh sự cần thiết tuân thủ luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc.
Nhất là các nguyên tắc cơ bản quan trọng hàng đầu là tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực.
Việt Nam khẩn thiết kêu gọi các bên chấm dứt chiến sự, tránh hành động leo thang căng thẳng.
Nối lại đối thoại, đàm phán để tìm giải pháp hòa bình toàn diện.
Bên cạnh những động thái từ phía quốc tế kêu gọi Nga chấm dứt chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tại Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky mới đây đã có bài phát biểu gửi đi thông điệp.
Về sự thách thức đối với người dân nước này, đồng thời khẳng định quyết tâm của Ukraine.
Để giành chiến thắng trong cuộc chiến này.
Trong bài phát biểu 15 phút qua video được các phương tiện truyền thông đăng tải với tựa đề.
Năm vô địch, nhà lãnh đạo Ukraine nhấn mạnh.
chúng tôi sẽ đánh mạnh các phương tiện truyền thông đăng tải với tựa đề
Đánh bại mọi mối đe dọa, pháo kích, bom, tên lửa, máy bay không người lái. Ми витримуємо всі погрози.
Chúng tôi sẽ mạnh mẽ hơn tất cả.
Một năm qua là một năm của sự chịu đựng, của lòng dũng cảm, một năm của đau đớn.
Một năm của hy vọng, một năm của đoàn kết, kiên trì, một năm bất khả chiến bại.
Chúng tôi đã sống sót, chúng tôi đã không bị đánh bại.
Và chúng tôi sẽ làm mọi cách để giành chiến thắng trong năm nay.
Cuộc xung đột tại Ukraine đã trở thành cuộc chiến tàn khốc nhất ở châu Âu.
Kể từ sau chiến tranh lạnh, với gần 19.000 dân thường đã thiệt mạng và bị thương.
Gần 13 triệu người, tức hơn 1 phần 3 dân số Ukraine, phải rời bỏ nhà cửa.
Ukraine cũng đã mất quyền kiểm soát một dải bờ biển, trong khi nền kinh tế bị tê liệt.
Ngân hàng Thế giới ước tính chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga đã tàn phá nền kinh tế Ukraine.
Khiến quy mô tổng sản phẩm quốc nội GDP bị thu hẹp 1 phần 3.
Với thiệt hại lên tới 350 tỷ đô la Mỹ.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã đưa ra những cam kết.
Đẩy mạnh cung cấp khí tài, đạn dược, cam kết triển khai xe tăng hỗ trợ cho Kiev trên thực địa.
Trong khi Liên minh châu Âu EU cũng đã bàn tới gói trừng phạt thứ 10 nhằm vào Moscow.
Liên quan đến cuộc xung đột dai dẳng tại Ukraine.
Trong khi đó, phía Nga tuyên bố coi vũ khí của phương Tây ở Ukraine là mục tiêu tấn công.
Những diễn biến mới trên khiến một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột kéo dài một năm qua.